Giữa tháng 3 năm 2017, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng công bố bản quy hoạch tổng thể phát triển du lịch quốc gia Sơn Trà Đà Nẵng đến năm 2025, định hướng đến năm 2000.
Bản quy hoạch này đã khiến cho nhiều chuyên gia lo lắng khi mà 1/3 diện tích của Sơn Trà có thể bị bê tông hóa bởi những khu khách sạn, resort hay là khu nghỉ dưỡng.
Theo ông Hoàng Đình Bá, nguyên trưởng ty Lâm nghiệp Quảng Nam Đà Nẵng từ năm 1977, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 41 thành lập 10 khu rừng cấm, trong đó có rừng cấm Sơn Trà với diện tích khoảng 4.000 ha.
Theo đó, Bộ Lâm nghiệp đã có quyết định 447 ngày 2 tháng 10 năm 1992 quy định bán đảo Sơn Trà tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng có diện tích tự nhiên là 4.439 ha, trong đó có 2.000 ha vùng đệm.

Kịp thời thông tin đầy đủ cho công luận, có báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 5.